Ngày 9 tháng 12, đồng chí Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành tiếp xúc cử tri theo chuyên đề nhằm giải quyết những vướng mắc trong lĩnh vực chính sách ưu đãi người có công.
Tỉnh Thanh Hóa có trên 475.000 đối tượng chính sách thuộc diện người có công với cách mạng.
Trong những năm qua, tỉnh đã tập trung thực hiện các chế độ, chính sách đối với người có công, tích cực đẩy mạnh các phong trào đền ơn đáp nghĩa, góp phần cải thiện đời sống vật chất và tinh thần của người có công trên địa bàn.
Tại buổi tiếp xúc cử tri lần này, đoàn đại biểu và các cơ quan chuyên môn đã giải đáp, trả lời nhiều đề xuất, kiến nghị, thắc mắc của cử tri tỉnh Thanh Hóa liên quan đến việc thực hiện các chính sách về chăm sóc, tri ân người có công, xác nhận liệt sĩ và xác nhận người bị thương khi đang làm nhiệm vụ.
Chính sách đối với người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học, chính sách hỗ trợ nhà ở cho người có công.